Thưa quý vị, năm nay nhiều trường đại học top đầu nói không với việc xét tuyển bằng điểm học bạ trung học phổ thông.
Điều này đã nhận được sự quan tâm của phụ huynh và học sinh trên cả nước.
Nhiều chuyên gia cho rằng việc một số trường bỏ xét tuyển sinh đại học bằng điểm học bạ hoàn toàn là có cơ sở.
Trong bối cảnh học bạ bậc phổ thông ở một số nơi chưa thực sự trung thực, khách quan.
Trường Đại học Kinh tế Quốc dân vừa công bố phương án tuyển sinh năm 2024.
Theo như phương án mới này sẽ chỉ còn 2% chỉ tiêu xét tuyển thẳng.
Chỉ tiêu cho xét điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và 80% chỉ tiêu cho phương thức xét tuyển kết hợp theo đề án tuyển sinh của nhà trường.
Như vậy là trường Đại học Kinh tế Quốc dân đã không còn phương án tuyển sinh bằng học bạ trung học phổ thông.
Không chỉ riêng Đại học Kinh tế Quốc dân, năm.
2024, Đại học Y Hà Nội, Đại học Luật Tp Hcm cũng không xét tuyển bằng học bạ. Ở ta thì có cái chuyện là nơi này thì nhẹ chấm, thầy chấm nhẹ tay hơn, nhưng ở nơi trường kia thì thầy siết chặt hơn, chấm nặng tay hơn. Tức là nó không có một cái chuẩn cả.
Với nhiều học sinh, đặc biệt là những học sinh lớp 12 năm nay.
Sự thay đổi này đã khiến cho nhiều học sinh khá bất ngờ.
Tuy nhiên, sự chuẩn bị kỹ lưỡng để có một kết quả học tập cao.
Cũng đồng nghĩa với việc tham gia các kỳ thi cũng không làm khó các em.
Em thấy việc bỏ việc xét tuyển học bạ thì sẽ không ảnh hưởng đến em.
Nhiều lắm, bởi vì trong quá trình để có thể đạt được điểm học bạ cao.
Thì em cũng đã tích lũy được nhiều kiến thức để cho kiểu.
Chuẩn bị cho các kỳ thi sắp tới như là kỳ thi đánh giá lực, đánh giá tư duy.
Nên là với lượng kiến thức ý thì em có thể hoàn toàn tin vào năng lực của bản thân.
Để có thể đạt điểm số cao cho các kỳ thi đấy.
Đầu tiên, sau khi nghe tin là một số trường là đã bỏ cái phương thức xét tuyển bằng học bạ.
Thì em đầu tiên em thấy khá là bất ngờ.
Bởi vì thực chất thì em cũng đang tìm hiểu các cái phương thức đấy.
Nhưng mà em.
Đấy chỉ là giai đoạn đầu thôi.
Còn sau khi mà được một thời gian thì em suy nghĩ lại.
Và em thấy rằng là khi mà bỏ cái phương thức xét tuyển bằng học bạ.
Thì đấy chính là một cơ hội cho chính bản thân em.
Và cũng như là toàn bộ học sinh trên cả nước.
Tại vì khi mà bỏ phương thức xét tuyển vào học bạ.
Thì mình sẽ có cái cơ hội để cạnh tranh công bằng với nhau.
Thực tế tại các kỳ tuyển sinh vừa qua.
Nhiều trường cho biết nhóm thí sinh xét tuyển học bạ.
Gần như đều đáp ứng các điều kiện khác.
Điều này khiến cho tỷ lệ trùng lặp với các nhóm đối tượng khác rất cao.
Dẫn đến tỷ lệ ảo tăng.
Bài toán này không chỉ xuất hiện ở những kỳ tuyển sinh đại học.
Mà ở các cấp học phổ thông cũng khiến cho các nhà trường tuyển sinh phải đau đầu.
Không thể phủ nhận cái việc là từ khi mà chúng ta lấy điểm lớp 6.
Học bạ lớp 6 thay vì là thi tuyển.
Ở một số trường như trường Am, như trường Cầu Giấy.
Hay kể cả Lương Thế Vinh, Nguyễn Tất Thành.
Thì lập tức là những năm sau đấy học bạ.
Đẹp, toán 10, văn 10.
Nhưng chúng tôi sau khi nhận những cái học bạ đó bằng điểm số.
Thì tôi nhận thấy rằng các con còn học tập không bằng một số.
Các con mà điểm học bạ không cao.
Thế thì rõ ràng là phải có những cái dấu hỏi chấm ở đây rất là lớn.
Ngay cả trường hợp lý tưởng nhất là chúng ta học bạ có được quản lý chặt chẽ.
Và không có việc nâng điểm, chạy điểm, sửa điểm.
Thì điểm đó cũng chỉ phản ánh chất lượng đầu ra của bậc trung học phổ thông.
Không thể phải là chất lượng đầu vào của đại học được. Nhiều chuyên gia cũng cho rằng hiện nay chất lượng các cơ sở giáo dục phổ thông chưa đồng đều.
Nên việc cho điểm kiểm tra, đánh giá ở mỗi cơ sở khác nhau.
Nếu chỉ dựa vào việc xét học bạ để xét tuyển đại học.
Sẽ không công bằng với nhiều học sinh.
Nên trang điểm học bạ chỉ là một tiêu chí phụ bổ trợ cho các phương thức xét tuyển khác.